Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các sở và ban ngành liên quan tăng cường kiểm soát, ngăn chặn, xử lý việc đưa tạp chất vào tôm nguyên liệu và sản xuất kinh doanh sản phẩm tôm có tạp chất trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng chỉ đạo tăng cường tuyên truyền về những tác hại của hành vi này.
Người dân không bao che tiếp tay mà phải kịp thời phát hiện tố giác các vi phạm của tổ chức cá nhân.
Thời gian qua, tình trạng đưa tạp chất vào tôm nguyên liệu, sản xuất, chế biến, xuất khẩu, kinh doanh, vận chuyển, tàng trữ tôm, các sản phẩm tôm có chứa tạp chất diễn ra phức tạp trên địa bàn các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Các lực lượng chức năng ở nhiều địa phương đã phát hiện, bắt giữ, xử lý nhiều vụ việc với các hoạt động vi phạm trên một số địa bàn.